Kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi bản tin nhật ký an ninh của truyền hình Công an Nhân dân.
Bản tin tối nay thứ năm ngày 17 tháng 8 sẽ có những nội dung đáng chú ý sau đây.
Sau đây là nội dung chi tiết.
Thưa quý vị và các bạn, vào sáng ngày hôm nay tại Hà Nội.
Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính đã tới dự Đại hội thành lập Hội Cựu Công an Nhân dân Việt Nam.
Dự đại hội có Đại tướng Lê Hồng Anh, nguyên Ủy viên Bộ Chính trị, nguyên Thường trực Ban Bí thư, nguyên Bộ trưởng Bộ Công an.
Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an.
Cùng dự có các đồng chí Ủy viên Bộ Chính trị, Trưởng ban Nội chính Trung ương Phan Đình Trạc.
Chánh án Tòa án Nhân dân tối cao Nguyễn Hòa Bình, Bí thư Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh Nguyễn Văn Nên.
Đồng chí Trương Hòa Bình, nguyên Ủy viên Bộ Chính trị, nguyên Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ.
Các đồng chí lãnh đạo, nguyên lãnh đạo Đảng, Nhà nước, các bộ ngành, cơ quan trung ương và địa phương.
Theo thống kê, hiện nay cả nước có khoảng hơn 110.000 cựu công an.
Mỗi năm bình quân tăng lên gần 10.000 người.
Nguyện vọng của đội ngũ cán bộ cựu công an, công an hưu trí là mong muốn có một tổ chức hội thống nhất toàn quốc.
Để tập hợp, đoàn kết, động viên các thế hệ hội viên. Sau khi được ban.
Bí thư đồng ý chủ trương, Bộ Công an đã phối hợp với Bộ Nội vụ khẩn trương triển khai thực hiện đề án thành lập.
Và ngày 1 tháng 8 năm 2023, Bộ Nội vụ đã ban hành quyết định thành lập Hội Cựu Công an Nhân dân Việt Nam.
Đây là dấu mốc có ý nghĩa quan trọng đối với lực lượng công an nhân dân nói chung.
Và Hội Cựu Công an Nhân dân Việt Nam nói riêng.
Góp phần giữ gìn và phát huy truyền thống vẻ vang anh hùng của lực lượng công an nhân dân.
Hội Cựu Công an Nhân dân Việt Nam hoạt động trên nguyên tắc tự nguyện, tự quản, dân chủ.
Bình đẳng, công khai, minh bạch, đoàn kết, tương trợ, giúp đỡ nhau trong khuôn khổ của pháp luật.
Và không sử dụng kinh phí từ ngân sách nhà nước.
Hoạt động của hội đặt dưới sự lãnh đạo của Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an.
Cấp ủy công an các cấp, sự quản lý nhà nước của Bộ Nội vụ, chính quyền địa phương.
Và theo quy định thống nhất của điều lệ hội.
đại hội đã bầu ra ban chấp hành hội cựu công an nhân dân việt nam nhậm kỳ hai nghìn hai mươi ba hai nghìn hai mươi tám
Gồm 89 ủy viên. Thượng tướng Lê Quý Vương, nguyên Ủy viên Trung ương Đảng, nguyên Thứ trưởng Bộ Công an là Chủ tịch hội.
Phát biểu tại đại hội, Thủ tướng Phạm Minh Chính trân trọng chuyển lời của Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng.
Chúc mừng sự ra đời của Hội Cựu Công an Nhân dân Việt Nam.
Thủ tướng nhấn mạnh, Công an nhân dân là lực lượng vũ trang trọng yếu của Đảng, Nhà nước và nhân dân.
Đóng vai trò quan trọng tham mưu nòng cốt, xung kích trong sự nghiệp bảo vệ an ninh quốc gia, bảo đảm trật tự an toàn xã hội.
Với bề dày 78 năm xây dựng và trưởng thành, lực lượng Công an Nhân dân anh hùng đã vượt qua muôn vàn khó khăn, gian khổ.
Dũng cảm chiến đấu, hy sinh, lập nên nhiều chiến công xuất sắc, gắn liền với những trang sử hào hùng, vẻ vang của dân tộc, của cách mạng và sự phát triển bền vững của đất nước.
Cựu Công an Nhân dân là những người đã trải qua chiến đấu, rèn luyện và trưởng thành qua khói lửa.
Của các cuộc kháng chiến, trải qua cuộc đấu tranh bảo vệ an ninh Tổ quốc, trật tự an toàn xã hội.
Đã có những cống hiến to lớn cho sự nghiệp đấu tranh giải phóng dân tộc, xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.
Và ngày nay đang là một bộ phận rất quan trọng của xã hội và các hoạt động của nhân dân.
Sự ra đời của hội đã thể hiện sự quan tâm, tạo điều kiện chăm lo của Đảng, Nhà nước đối với lực lượng Công an Nhân dân nói chung.
Và đối với đội ngũ cựu cán bộ Công an Nhân dân nói riêng.
Thời gian tới, cùng với việc nhấn mạnh thêm một số nội dung quan trọng trong hoạt động của hội.
Thủ tướng tin tưởng hội sẽ phát triển mạnh mẽ, vững chắc, góp phần cùng toàn lực lượng hoàn thành xuất sắc mọi nhiệm vụ chính trị được giao.
Với phương châm cựu mà không cũ, cựu mà không bảo thủ.
Hội cần có giải pháp tích cực, linh hoạt, sáng tạo để hoạt động của hội thiết thực.
Hướng về cơ sở, coi trọng chất lượng, hiệu quả hoạt động.
Tích cực tham gia xây dựng văn hóa mới, tô thắm thêm hình ảnh của cán bộ công an, chiến sĩ Công an Nhân dân.
Vì nước quên thân, vì dân phục vụ, còn Đảng, còn mình, danh dự là điều thiêng liêng, cao quý nhất.
Phát biểu tại đại hội, Bộ trưởng Tô Lâm trân trọng cảm ơn tình cảm của lãnh đạo Đảng, Nhà nước, của Thủ tướng.
Dành cho lực lượng công an nhân dân nói chung và các cựu công an nhân dân nói riêng.
Đại hội hôm nay là sự kiện chính trị lịch sử quan trọng, là mốc son mới đối với lực lượng Công an Nhân dân.
Có ý nghĩa rất lớn nhằm động viên khích lệ tinh thần và ý nghĩa chính trị đối với các thế hệ cán bộ công an.
Chúng tôi cũng thấy là Hội Cựu Công an Nhân dân cũng là có cái sự kết nối quan trọng của Đảng, Nhà nước và của lực lượng công an đối với nhân dân.
khẳng định đảng ủy công an trung ương bộ công an sẽ chỉ đạo công an các tỉnh tỉnh tỉnh tỉnh tỉnh tỉnh tỉnh tỉnh tỉnh tỉnh tỉnh tỉnh
Các đơn vị địa phương xây dựng chương trình phối hợp hoạt động với Hội Cựu Công an Nhân dân các cấp.
Bộ trưởng Tô Lâm mong muốn mỗi cán bộ hội viên phát huy phẩm chất cao đẹp, công an nhân dân vì nước quên thân, vì dân phục vụ.
Đóng góp công sức vào sự nghiệp bảo vệ an ninh Tổ quốc, xây dựng lực lượng công an nhân dân thật sự trong sạch, vững mạnh, chính quy, tinh nhuệ, hiện đại.
Nhân dịp kỷ niệm 78 năm Cách mạng tháng 8 thành công, Quốc khánh mùng 2 tháng 9 và ngày truyền thống lực lượng Công an Nhân dân.
Từ ngày 17 đến ngày 19 tháng 8, Bộ Công an tổ chức liên tiếp 3 chương trình nghệ thuật tại Nhà hát Hồ Gươm, Hà Nội.
Và được truyền hình trực tiếp trên kênh truyền hình Công an Nhân dân INTV.
Và tối ngày hôm nay 17 tháng 8, chương trình hòa nhạc giao hưởng đầu tiên đã diễn ra với chủ đề Đất nước niềm vui.
Đến dự có Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ và các đồng chí nguyên lãnh đạo Đảng, Nhà nước.
Về phía Bộ Công an có Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an và các đồng chí Thứ trưởng Bộ Công an.
Chương trình hòa nhạc Đất nước niềm vui do Dàn nhạc Giao hưởng Việt Nam thực hiện.
Với sự tham gia biểu diễn của nhiều nghệ sĩ độc tấu nổi tiếng như Tsutsumi Tsuyoshi, Imai Nobuko.
Nghệ sĩ ưu tú Bùi Công Duy và những giọng ca nổi tiếng như nghệ sĩ ưu tú Lệ Giang, nghệ sĩ ưu tú Đăng Dương, Đào Tố Loan.
Chương trình hòa nhạc gồm hai phần, phần 1 biểu diễn các tác phẩm âm nhạc về quê hương đất nước, ca ngợi Đảng, Bác Hồ.
Phần 2 biểu diễn một số tác phẩm đỉnh cao của thế giới.
Tại đêm diễn, người yêu âm nhạc được dịp thưởng thức tài nghệ của nghệ sĩ Nguyễn Việt Trung.
Người được báo chí trong và ngoài nước gọi là thần đồng âm nhạc, cậu bé vàng piano.
Đặc biệt, tác phẩm do nghệ sĩ ưu tú Bùi Công Duy trình diễn trong chương trình hòa nhạc hôm nay.
Hai tác phẩm này nằm trong số những tác phẩm violin khó, đòi hỏi cao về kỹ thuật.
Lẫn sự tinh tế.
Trong biểu cảm.
Chương trình hòa nhạc đã đem đến cho khán giả yêu âm nhạc một đêm thưởng thức nghệ thuật đỉnh cao.
Và gợi lên nhiều cảm xúc về tình yêu quê hương, đất nước.
Thưa quý vị, vào chiều ngày hôm nay tại Hà Nội.
Hội đồng Lý luận Bộ Công an tổ chức hội thảo khoa học cấp hội đồng.
Công tác ngoại tuyến của lực lượng công an nhân dân trong tình hình hiện nay.
Những vấn đề lý luận và thực tiễn.
Thượng tướng Lương Tam Quang, Ủy viên Trung ương Đảng.
Phó Chủ tịch Hội đồng Lý luận Bộ Công an.
Thứ trưởng Bộ Công an chủ trì hội thảo.
Hội thảo đã nhận được sự phối hợp tham gia hiệu quả của công an các đơn vị địa phương.
Các chuyên gia, các nhà khoa học, cán bộ thực tiễn.
Ban tổ chức đã biên tập 54 bài tham luận có chất lượng in kỷ yếu.
Đây là những bài tham luận được nghiên cứu công phu, hàm lượng khoa học cao.
Thể hiện sự tâm huyết, chiều sâu nghiên cứu.
Đối với công tác ngoại tuyến của lực lượng công an nhân dân trong tình hình hiện nay.
Tại hội thảo có 12 đại biểu phát biểu tham luận trực tiếp.
Qua đó kiến nghị đề xuất nhiều giải pháp nâng cao hiệu quả công tác ngoại tuyến.
Cũng như công tác xây dựng lực lượng ngoại tuyến trong tình hình mới.
Phát biểu chỉ đạo tại hội thảo.
Thứ trưởng Lương Tam Quang biểu dương những nỗ lực cố gắng trong công tác chuẩn bị của ban tổ chức hội thảo.
Ban thư ký và trường Cao đẳng An ninh Nhân dân 1.
Đơn vị được giao nhiệm vụ thường trực.
Thứ trưởng Lương Tam Quang yêu cầu Ban chỉ đạo hội thảo tiếp thu các ý kiến tham luận tại hội thảo.
Các đơn vị chức năng nghiên cứu kết quả hội thảo và các ý kiến khác gửi về ban tổ chức hội thảo.
Để áp dụng vào công tác thực tiễn nhằm nâng cao chất lượng, hiệu quả công tác công an.
Đáp ứng yêu cầu xây dựng lực lượng ngoại tuyến thực sự trong sạch, vững mạnh, chính quy, tinh nhuệ, hiện đại.
Như nghị quyết số 12 ngày 16 tháng 3 năm 2022 của Bộ Chính trị đã đề ra.
Hôm nay, tại xã An Quảng Hữu, huyện Trà Cú, tỉnh Trà Vinh.
Diễn ra ngày hội toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc năm 2023.
Trung tướng Lê Quốc Hùng, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an đến dự và phát biểu chỉ đạo.
Thay mặt Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ Công an, Ban chỉ đạo thực hiện phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc Trung ương.
Thứ trưởng Lê Quốc Hùng ghi nhận và biểu dương những kết quả thành tích trong công tác xây dựng phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc của tỉnh Trà Vinh nói chung.
Huyện Trà Cú và nhân dân xã An Quảng Hữu nói riêng.
Đồng chí Thứ trưởng yêu cầu cấp ủy, chính quyền, ban chỉ đạo thực hiện phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc các cấp của tỉnh Trà Vinh.
Quan tâm lãnh đạo chỉ đạo thực hiện tốt 5 nội dung công tác trọng tâm.
Đẩy mạnh hình thức tuyên truyền, ứng dụng công nghệ thông tin, xây dựng phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc ngay cả trên không gian mạng.
Duy trì và phát huy hiệu quả các mô hình điển hình tiên tiến, cách làm hay, sáng tạo, gần gũi với nhân dân trong phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Tập trung nâng cao chất lượng phong trào ở các địa bàn trọng điểm, chiến lược, phức tạp về an ninh chính trị.
Xây dựng lực lượng công an nhân dân thật sự trong sạch, vững mạnh, chính quy, tinh nhuệ, hiện đại.
Đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ trong tình hình mới theo tinh thần nghị quyết số 12 của Bộ Chính trị.
Thưa quý vị, trong hai ngày 16 và 17 tháng 8 tại Hà Nội, Ủy ban Kiểm tra Trung ương đã họp kỳ họp thứ 30.
Đồng chí Trần Cẩm Tú, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, Chủ nhiệm Ủy ban Kiểm tra Trung ương chủ trì kỳ họp.
Tại kỳ họp này, Ủy ban Kiểm tra Trung ương đã xem xét kết luận một số nội dung như sau.
Xem xét kết quả kiểm tra khi có dấu hiệu vi phạm đối với đồng chí Lê Đức Thọ, Ủy viên Trung ương Đảng, Bí thư Tỉnh ủy Bến Tre.
Ủy ban Kiểm tra Trung ương nhận thấy.
Đồng chí Lê Đức Thọ đã vi phạm nghiêm trọng quy định của Đảng, pháp luật của nhà nước.
Quy định những điều đảng viên không được làm và trách nhiệm nêu gương trong việc kê khai, minh bạch tài sản, thu nhập, giải trình nguồn gốc và biến động tài sản không trung thực.
Không đầy đủ, không đúng với quy định.
Vi phạm của đồng chí đã ảnh hưởng xấu đến uy tín của Đảng và cá nhân đồng chí đến mức phải xem xét xử lý kỷ luật.
Căn cứ quy định của Đảng, Ủy ban Kiểm tra Trung ương báo cáo đề nghị Bộ Chính trị xem xét quyết định.
Liên quan đến vi phạm nêu trên còn có trách nhiệm của một số tổ chức đảng, đảng viên.
Ủy ban Kiểm tra Trung ương yêu cầu Ban Cán sự Đảng, Ngân hàng Nhà nước và các tổ chức có liên quan lãnh đạo chỉ đạo, khắc phục vi phạm, khuyết điểm đã được chỉ ra.
Kiểm điểm, xem xét trách nhiệm và xử lý kỷ luật các tổ chức cá nhân có liên quan, báo cáo kết quả về Ủy ban Kiểm tra Trung ương.
Xem xét kết quả kiểm tra khi có dấu hiệu vi phạm đối với đồng chí Điểu Crê, Ủy viên Trung ương Đảng, Phó Bí thư Thường trực Tỉnh ủy.
Đắk Nông, Ủy ban Kiểm tra Trung ương nhận thấy đồng chí Điểu Crê đã thiếu tu dưỡng, rèn luyện, vi phạm phẩm chất đạo đức, lối sống, vi phạm quy định những điều đảng viên không được làm.
Và trách nhiệm nêu gương, gây ảnh hưởng đến uy tín của tổ chức Đảng và cá nhân đồng chí. Căn cứ quy định của Đảng, Ủy ban Kiểm tra Trung ương báo cáo đề nghị Bộ Chính trị xem xét quyết định.
Xem xét đề nghị của Ban Chấp hành Đảng bộ tỉnh Hà Nam về thi hành kỷ luật đảng viên vi phạm, Ủy ban Kiểm tra Trung ương nhận thấy.
Đồng chí Phạm Gia Luật, nguyên tỉnh ủy viên, nguyên giám đốc Sở Lao động Thương binh và Xã hội tỉnh Hà Nam đã suy thoái về tư tưởng chính trị, đạo đức, lối sống, vi phạm quy định của Đảng, pháp luật của nhà nước, vi phạm quy định những điều đảng viên không được làm.
Và trách nhiệm nêu gương trong thực hiện dự án đầu tư quản lý sử dụng tài chính, khai thác, tiêu thụ tài nguyên khoáng sản gây hậu quả rất nghiêm trọng, thiệt hại lớn ngân sách nhà nước.
Nhiều cán bộ, đảng viên bị xử lý hình sự, ảnh hưởng xấu đến uy tín của tổ chức đảng và cơ quan quản lý nhà nước ở địa phương.
Thưa quý vị và các bạn, với sứ mệnh bảo vệ cuộc sống bình yên cho nhân dân.
Trong chặng đường 78 năm qua, lực lượng công an nhân dân đã không quản ngại khó khăn gian khổ.
Trong đảm bảo an ninh quốc gia, giữ gìn trật tự an toàn xã hội.
Và trên mỗi mặt trận đấu tranh thì đã có rất nhiều cán bộ chiến sĩ hy sinh khi đang làm nhiệm vụ.
Sự dũng cảm, quyết tâm, chiến đấu không khoan ngại, hy sinh của các chiến sĩ công an.
Chính là tấm gương sáng về ý chí chiến đấu, phụng sự Tổ quốc, phụng sự nhân dân.
Thể hiện phẩm chất cao đẹp của người công an nhân dân, bản lĩnh, nhân văn, vì nhân dân phục vụ.
Sẵn sàng vì bình yên của cuộc sống, hạnh phúc của nhân dân.
Thưa quý vị và các bạn, trong công tác đấu tranh phòng chống tội phạm.
Lực lượng kỹ thuật hình sự đóng vai trò quan trọng trong công tác giám định, khám nghiệm hiện trường.
Điều tra xác định nguyên nhân gây nên vụ việc.
Song trong bối cảnh công nghệ ngày càng phát triển như hiện nay.
Tội phạm ngày càng thay đổi phương thức hoạt động và tận dụng công nghệ.
Để gây án đang đặt ra nhiều thách thức đối với lực lượng kỹ thuật hình sự.
Bởi vậy Bộ trưởng Bộ Công an ban hành chỉ thị số 07 về tăng cường hiện đại hóa lực lượng kỹ thuật hình sự trong cái tình hình mới. Đó có thể nói rằng là một cái dấu mốc đặc biệt quan trọng đối với lực lượng kỹ thuật hình sự. Hiện nay là đã làm là chuyển biến nhận thức cho cán bộ chiến sĩ toàn lực lượng có một cái niềm vui vẻ, phấn khởi, tự hào và cảm thấy rằng là mình những cái vị thế của lực lượng kỹ thuật hình sự là được nâng lên.
Và anh em làm việc trong cái đội ngũ lực lượng kỹ thuật hình sự là có một cái niềm vinh dự, tự hào.
Công tác giám định là nhiệm vụ chính, trọng tâm.
Đang ngày càng khẳng định vị trí, vai trò của lực lượng kỹ thuật hình sự.
Từ đó, những thủ đoạn, dấu vết phạm tội đã được phơi bày ra ánh sáng.
Bác đi.
Thuốc lá điện tử vốn được giới trẻ.
Ưa chuộng bởi hương thơm hấp dẫn.
Thể hiện độ sành điệu, chịu chơi.
Chính vì vậy, tội phạm ma túy cũng đã tận dụng loại hình này để trà trộn ma túy.
Song vải thưa không che được mắt thánh.
Bằng năng lực kết hợp ứng dụng khoa học công nghệ.
Từ tháng 8 năm 2022 đến nay.
Viện Khoa học Hình sự qua công tác giám định đã phát hiện 3 chất ma túy mới.
Đó là ADB Inaka.
Đây là các chất ma túy có nhiều tác hại rất nguy hiểm.
Gây ảnh hưởng thần kinh, sức khỏe của người sử dụng.
Đặc biệt là lứa tuổi vị thành niên.
đang trong giai đoạn phát triển thể chất và trí não.
Cái chất này có tác dụng như chất ma túy.
Nhưng chưa nằm trong danh mục các chất ma túy mà kiểm soát ở Việt Nam.
Đây là ba cái chất mà ma túy mới. Thì.
Viện cũng đã báo cáo lãnh đạo bộ.
Và để mà từ đó là báo cáo với lại các cái cơ quan chức năng tham mưu cho chính phủ sớm.
Để bổ sung các chất này vào danh mục các chất ma túy cần kiểm soát ở Việt Nam.
Giám định ADN có vai trò quan trọng trong đấu tranh phòng chống tội phạm.
Thủ đoạn của tội phạm ngày càng tinh vi, cố gắng che giấu, xóa dấu vết.
Do đó, công tác giám định ADN đòi hỏi phải nghiên cứu, tìm tòi phương pháp mới.
Với máy móc hiện đại, thường xuyên có những bản nâng cao.
Chính vì vậy, cán bộ chiến sĩ làm công tác giám định ADN.
Thường xuyên phải cập nhật, nghiên cứu cách thức sử dụng.
Để áp dụng vào các vụ án cụ thể.
Bị phương tiện máy móc thì đối với các cán bộ của trung tâm thì luôn luôn được học hỏi và nghiên cứu để những cái sử dụng các cái phương pháp và những cái máy móc hiện đại bậc nhất ấy, của ngang tầm thế giới hiện nay với những cái công nghệ giám định ADN hiện đại nhất để có thể đưa ra các cái phân tích, các cái kết luận là có cái ý nghĩa giá trị vững chắc ở trước tòa.
Ngoài việc tự học, tự rèn, tự đào tạo.
Thì việc tổ chức các buổi sinh hoạt chuyên môn như thế này.
Đóng vai trò hết sức quan trọng trong việc nâng cao năng lực, trình độ.
Từ các vụ án thực tế, có thể trao đổi kinh nghiệm.
Đóng góp ý kiến, chia sẻ những trường hợp khó mà giám định viên gặp phải để rút kinh nghiệm.
Lãnh đạo của trung tâm sẽ hướng các.
Đồng chí trong đơn vị trao đổi để thứ nhất là nâng cao công tác chuyên môn.
Và thứ hai là phản biện để đưa ra kết quả chính xác nhất.
Nhằm đưa ra một kết luận giám định khách quan, khoa học, chính xác.
Thì những cái buổi sinh hoạt chuyên môn này là có những chất ma túy mới.
Hay là có công tác khó khăn trong các vụ việc giám định.
Thì chúng tôi trao đổi với nhau.
Từ đó là các cái giám định viên sẽ đưa ra một cách thống nhất với nhau.
Để trả lời cũng.
Để có cái hướng phân tích một cái mẫu ma túy mới.
Thưa quý vị và các bạn.
Lực lượng kỹ thuật hình sự là một trong những lực lượng.
Có lộ trình tiến thẳng lên hiện đại vào năm 2025.
Trong đó, nâng cao trình độ tinh thông về nghiệp vụ.
Vững mạnh về chính trị tư tưởng là then chốt.
Ứng dụng khoa học công nghệ là trọng tâm.
Và để tiến thẳng lên hiện đại.
Thì yếu tố nguồn nhân lực luôn được chú trọng.
Để đáp ứng yêu cầu, nhiệm vụ trong tình hình mới.
Với sự phát triển vũ bão của khoa học công nghệ.
Và tình hình tội phạm đã có nhiều thay đổi.
Với những phương thức, thủ đoạn hoạt động tinh vi.
Tận dụng công nghệ để gây án.
Những yếu tố đó đã tác động mạnh mẽ.
Tới công tác khoa học kỹ thuật hình sự.
Đòi hỏi đặt ra việc xây dựng lực lượng kỹ thuật hình sự.
tiến thẳng lên hiện đại vào năm hai nghìn hai mươi năm
Do đó, yếu tố quan trọng để hiện đại hóa.
Lực lượng kỹ thuật hình sự.
Chính là yếu tố con người.
Trong một năm vừa qua.
Việc phát triển nguồn nhân lực chất lượng cao.
Luôn được chú trọng, đặc biệt là khâu tuyển chọn.
Thu hút đội ngũ nhân lực trình độ cao.
Bởi trang thiết bị công nghệ.
Dù hiện đại đến đâu.
Nhưng vẫn do con người vận hành, điều khiển.
Và để làm tốt điều đó.
Thì công tác đào tạo, bồi dưỡng lực lượng.
Kỹ thuật hình sự các cấp.
Tuyển chọn đào tạo cán bộ tại các trường trong nước.
Và quốc tế nhằm tạo nguồn cán bộ.
Có đủ năng lực, trình độ đáp ứng yêu cầu.
Công tác kỹ thuật hình sự đóng vai trò then chốt.
Bên cạnh đó.
Ra soát thống kê, đánh giá nhu cầu nguồn nhân lực.
Của lực lượng kỹ thuật hình sự.
Để có cơ sở đề xuất chỉ tiêu đào tạo.
Tại các học viện, trường Công an Nhân dân.
Tuyển dụng ngoài ngành theo quy định.
Phấn đấu đưa lực lượng kỹ thuật hình sự.
tiến thẳng lên hiện đại vào năm hai nghìn hai mươi
Chúng tôi phải có cái chiến kế hoạch.
Có tính chất chiến lược.
Để tham mưu cho lãnh đạo bộ.
Từ khâu là tuyển dụng.
Những cán bộ mà có cái trình độ.
Khoa học kỹ thuật.
Hiện nay thì chúng tôi đang.
Chú trọng để là bổ sung.
Đội ngũ cán bộ.
Có cái trình độ đại học ở ngành ngoài.
Ở các cái khoa học tự nhiên.
Rồi là y dược để bổ sung.
Để tiến tới là chúng tôi.
Từ cuối năm 24.
Đầu năm 2024.
Để là lực lượng kỹ thuật hình sự.
Công an cấp tỉnh.
Của toàn thể 63 tỉnh thành.
Có thể là đảm nhận được.

Về giám định.
Nên là cái đội ngũ đó.
Chúng tôi rất là coi trọng.
Chiều nay tại Hà Nội.
Bộ Ngoại giao đã tổ chức.
Họp báo thường kỳ.
Tại buổi họp báo.
Người phát ngôn Bộ Ngoại giao Phạm Thu Hằng.
Đã thông tin tới truyền thông.
Về những hoạt động đối ngoại.
Của Việt Nam trong thời gian tới.
Cũng như trả lời một số câu hỏi.
Của phóng viên.
Trả lời đề nghị của phóng viên.
Cập nhật thông tin về công tác.
Bảo hộ công dân trong vụ sạt lở.
Ở Lào, người phát ngôn Bộ Ngoại giao.
Phạm Thu Hằng cho biết.
Ngay sau khi nhận được thông tin.
Về vụ sạt lở.
Thực hiện chỉ đạo của lãnh đạo.
Bộ Ngoại giao.
Tổng lãnh sự quán Việt Nam.
Đã chủ động phối hợp.
Với các cơ quan chức năng của Lào.
Để tìm kiếm công dân Việt Nam gặp nạn.
Chiều ngày 14 tháng 8.
Lực lượng chức năng sở tại.
Đã tìm thấy thi thể.
Của một nam giới người Việt Nam.
Tổng lãnh sự quán đã phối hợp.
Với các cơ quan chức năng của Lào.
Để tiến hành các thủ tục hậu sự.
Và thông báo cho gia đình nạn nhân.
Nhân dịp này.
Bà Phạm Thu Hằng.
Cũng đã gửi lời chia buồn.
Đến gia đình nạn nhân.
Cũng như những người bị thiệt hại.
Trong vụ sạt lở.
Tổng lãnh sự quán.
Cũng đã phối hợp.
Với các cơ quan chức năng của Lào.
Để tiến hành các cái thủ tục hậu sự.
Và thông báo cho gia đình nạn nhân.
Và nhân dịp này thì.
Chúng tôi xin gửi lời chia buồn.
Đến gia đình của nạn nhân.
Cũng như là những nạn nhân.
Bị thiệt hại trong vụ sạt lở này.
Trong khi đó.
Trả lời câu hỏi.
Của phóng viên về thông tin.
Tổng thống Joe Biden.
Sẽ sang thăm Việt Nam.
Trong thời gian tới.
Người phát ngôn Phạm Thu Hằng cho biết.
Trong thời gian qua.
Quan hệ đối tác toàn diện.
Việt Nam Hoa Kỳ.
Đã phát triển sâu rộng.
Hiệu quả, thực chất.
Trên tất cả các lĩnh vực.
Của quan hệ song phương.
Cũng như ở các cơ chế đa phương.
Lãnh đạo cấp cao hai nước.
Đã nhất trí.
Và hai bên đang trao đổi.
Các biện pháp.
Để tiếp tục làm sâu sắc hơn nữa.
Quan hệ hai nước.
Theo hướng ổn định.
Thực chất và lâu dài.
Và hướng tới tầm mức quan hệ mới.
Khi điều kiện phù hợp.
Và đóng góp vào cho.
Hòa bình, ổn định.
Hợp tác và phát triển.
Ở khu vực cũng như trên thế giới.
Việt Nam được mời tham gia.
Hội nghị thượng đỉnh BRICS.
Tại Nam Phi.
Và sẽ cử đại diện.
Tới sự kiện.
Bà Hằng cho biết.
Sự kiện lần này.
Gồm hội nghị BRICS châu Phi.
Và hội nghị đối thoại BRICS mở rộng.
Đồng thời khẳng định.
Việt Nam luôn sẵn sàng tham gia.
Và đóng góp tích cực.
Tại các cơ chế, tổ chức.
Diễn đàn đa phương toàn cầu.
Và khu vực.